Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân, phát hiện nạn nhân mất mạng do bị ngạt, suy hô hấp, bị chẹn đường thở với các dấu hiệu đặc trưng.
Kiểm tra bộ phận sinh dục thu được dấu vết sinh học, máu, lông, tóc, tinh dịch, chứng tỏ nạn nhân đã bị xâm hại.
Ngoài ra, theo xác nhận của thân nhân gia đình, cháu B bị mất đôi hoa tai và chiếc xe máy.
Như vậy, một vụ trọng án gồm 3 tội danh đặc biệt nghiêm trọng, cướp, giết, làm cho đồi bại đã xảy ra.
Cùng lúc với hoạt động khám nghiệm hiện trường, nạn nhân, công tác nắm tình hình, rà soát nhân chứng hiện trường, trích xuất camera, dựng đối tượng nghi vấn.
Được Liên quân hình sự tỉnh và Công an huyện Chợ Lách tích cực triển khai với quyết tâm phải làm rõ tội ác và thủ phạm trong thời gian sớm nhất để ổn định tình hình dư luận địa phương.
Trong hoạt động truy xét thủ phạm gây trọng án, việc đánh giá nhận định về diện đối tượng liên quan đến vụ án đang điều tra có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Những phán đoán về thủ phạm không thể tùy tiện, cảm tính chủ quan mà phải xuất phát từ những dữ kiện đầu tiên của đầu bài.
Đó là những thông tin thu được từ công tác khám nghiệm hiện trường nạn nhân, từ hoạt động rà soát, thu thập thông tin từ nhân chứng, trích xuất hình ảnh camera từ vật chứng vụ án.
Trong vụ án này, sở dĩ lực lượng điều tra nhanh chóng khoanh vùng, định vị được diện đối tượng gây án là căn cứ vào chính đặc điểm của hiện trường là căn phòng trong nhà nghỉ.
Hẳn là giữa nạn nhân và kẻ thù ác có quan hệ nào đó với nhau thì mới có thể giải thích cho lý do một nữ sinh trung học cơ sở có mặt tại đây.
Điều này hoàn toàn khác so với trường hợp nạn nhân bị sát hại ngoài đường.
Thiếu tá Nguyễn Minh Bon, Phó đội trưởng đội phòng ngừa điều tra tội phạm xâm phạm nhân thân, Phòng Cảnh sát hình sự cho biết.
Căn cứ tài liệu ban đầu đã thu thập được, có thể nhận định hung thủ quen biết hoặc có quan hệ nào đó với bị hại thì mới tiếp cận đưa vào nhà nghỉ một cách êm thấm mà không ai nhìn thấy.
Động cơ sát hại người.
Có thể chiếm đoạt tài sản nạn nhân mang theo hoặc ban đầu mong muốn thỏa mãn nhu cầu tình dục nhưng bị chống trả nên đã dùng vũ lực để đè bẹp sự kháng cự, dẫn đến làm nạn nhân bỏ mạng.
Sau khi sát hại thấy có tài sản thì chiếm đoạt luôn.
Từ nhận định này, chúng tôi đã tập trung lực lượng giả soát các mối quan hệ của nạn nhân.
Đồng thời đưa vào diện rà soát tất cả các đối tượng có tiền án tiền sự, tù tha về các tội danh giết người.
Cố ý gây thương tích hoặc có biểu hiện nghiện ma túy, nợ nần thuộc cờ bạc trên địa bàn.
Đánh giá nạn nhân vẫn đang lứa tuổi thiếu niên nên chắc chắn quan hệ xã hội còn ở mức độ hạn chế.
Chủ yếu là các mối quan hệ trong trường, lớp, thôn xóm với bạn bè cùng trang lứa.
Nhưng dấu vết sinh học, lông tinh dịch thu được ở bộ phận sinh dục của nạn nhân đã chứng tỏ kẻ thù ác là người trưởng thành.
Do đó, hung thủ ít có khả năng nằm trong đám bạn học của cháu bé mà phải là người có tuổi đời lớn hơn nhiều.
Tuy nhiên, không loại trừ khả năng từ mối quan hệ bạn bè trong trường lớp mà cháu B có thể quen biết với đối tượng.
Là người thân của bạn. Đây cũng là một khả năng rất có thể xảy ra.
Từ nhận định này, các mũi trinh sát tập trung giả soát trong số bạn bè của nạn nhân để tìm kiếm thông tin.
Về những mối quan hệ liên quan. Mọi nguồn tin dù nhỏ nhất đều được xác minh thận trọng và tỉ mỉ.
Nhằm tìm ra những căn cứ để truy nguyên thủ phạm.
Thiếu tá Nguyễn Minh Pon kể tiếp, nhờ kiểm tra rất kỹ các mối quan hệ của nạn nhân trong trường, lớp học.
Chúng tôi được một người bạn của P cung cấp một thông tin quan trọng rằng trước khi xảy ra vụ án.
Một ngày, đột nhiên có người liên hệ với cháu này để xin nick Facebook của B, nhưng không giải thích để làm gì.
Đó cũng chính là câu hỏi mà ban chỉ đạo điều tra đặt ra, rằng kẻ xin thông tin Facebook của người bị hại là ai?
Và mục đích của việc này là gì? Đã xin địa chỉ mạng xã hội, có thể nghĩ ngay tới khả năng sẽ liên hệ thông qua kênh này.
Do đó dường như đã xuất hiện mối liên hệ nào đó giữa thông tin này với tội ác xảy ra trong nhà nghỉ.
Thêm nữa, khi làm việc với gia đình bị hại, các trinh sát được tin vào sáng ngày xảy ra.
Vụ án, cháu B có xin gia đình đi gặp một người bạn ở bên ngoài để nhận quà.
Dùng phương pháp loại trừ thông qua việc xác minh việc sử dụng thời gian của các đối tượng trong diện tình nghi.
Cuối cùng, đọng lại trong danh sách hiềm nghi là cái tên Võ Hoàng Khang, tên thường gọi là Phương, 26 tuổi.
Trú tại xã Hòa Nghĩa, huyện Chợ Lách, Bến Tre. Người này chính là kẻ đã xin Facebook của cháu P.
Xác minh về Khang được biết gã là người địa phương nhưng đang làm ăn kiếm sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng hợp từ nhiều nguồn tài liệu.
Có căn cứ xác định Khang chính là nghi can số 1 của vụ án.
Vấn đề cấp bách đặt ra là phải truy lùng bằng được tên này để đưa về đấu tranh khai thác nhằm làm rõ vụ án.
Giữa một rừng người của thủ đô lớn nhất Việt Nam, các mũi trinh sát của hình sự Bến Tre nhận lệnh truy tìm Khang.
Thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh với hơn 10 triệu dân bản địa và người nhập cư.
Sau thời gian phong tỏa phòng chống dịch COVID-19 đã mở cửa trở lại.
Làn sóng người lao động thập phương đổ về thành phố tìm kiếm việc làm.
Khiến cho việc truy lùng Khang gặp muôn vàn khó khăn.
Đó thực sự là việc đáy biển mò kim mà những người lính hình sự Bến Tre đã trải qua.
Phối hợp với công an địa phương, các trinh sát xứ Dừa đã dây công lần theo từng mối quan hệ.
Dấu vết tọa độ của đối tượng với quyết tâm cao độ phải sớm đưa kẻ tội đồ về quy án.
Thiếu tá Nguyễn Long Khôi, Phó đội trưởng đội phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm.
Theo tuyến địa bàn phòng cảnh sát hình sự Bến Tre kể.
Dưới sự chỉ đạo của ban chỉ huy đơn vị, chúng tôi đã thành lập nhiều tổ xác minh, truy tìm đối tượng Khang.
Có thể thấy tên này rất danh mãnh, tinh quái khi liên tục thay đổi nơi ẩn náu.
Có lúc anh em tôi đã tìm được nơi đối tượng lẩn trốn, nhưng khi đến đó mới biết Khang đã bỏ đi nơi khác.
Chẳng hạn phát hiện Khang đang trốn trên huyện Củ Chi, chúng tôi lập tức di chuyển đến kiểm tra.
Nhưng y đã về quận 12 để bán tài sản của nạn nhân.
Khi xác định được nơi bán tài sản thì Khang đã di chuyển đến địa bàn khác để lẩn trốn.
Rất nhiều lần như thế, chúng tôi luôn chậm hơn y một bước.
Cho đến cuối ngày 14 tháng 6 năm 2022, từ nguồn tin Khang đang xuất hiện tại một nhà nghỉ ở huyện Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi liền khẩn trương triển khai vây bắt, bố trí nhiều tổ mật phục xung quanh nhà nghỉ nơi đối tượng ẩn náu.
Khi Khang ra ngoài để mua đồ ăn thì lọt ngay vào trận địa phục kích.
Chúng tôi đã bắt giữ thành công nghi can gây ra vụ thảm án thương tâm này.
Cuộc đấu tranh xét hỏi Võ Hoàng Khang tại trụ sở cơ quan điều tra sau khi đối tượng được di lý về Bến Tre đã diễn ra khá căng thẳng.
Là kẻ giảo hoạt, Khang kiên quyết đổ bê tông và phủ nhận mọi sự dính dáng liên quan đến vụ án trong nhà nghỉ ấy.
Tuy nhiên, vỏ quýt dày có móng tay nhọn, Khang không thể đủ trình để qua mặt các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm trong công tác điều tra trọng án.
Trước những chứng cứ đanh thép cùng phương pháp chiến thuật xét hỏi sắc sảo của tổ xét hỏi, Khang đã khai nhận rõ tội ác đã gây ra với cháu bé vô tội đó.
Theo đó, sau khi xin được nick Facebook của cháu Phương, Khang đã nhắn tin liên hệ với cháu và hẹn gặp.
Với lý do muốn thông qua cháu P để tặng quà sinh nhật cho em ruột của mình, vốn là bạn học của P.
Việc này là để tạo ra sự bất ngờ cho em gái.
Thực chất, Khang đã nảy sinh ý định sẽ điều nạn nhân đến địa điểm kín đáo để xâm hại tình dục và cướp tài sản.
Do non nớt dễ tin người nên cháu B đồng ý giúp đỡ Khang.
Tên này đã hẹn gặp cháu bên ngoài nhưng thấy không thuận lợi cho việc ra tay.
Nên Khang đã nói dối rằng qua đẻ ở nơi khác để điều nạn nhân đi theo mình đến nhà nghỉ ở xã Long Thới.
Không mảy may nghi ngờ, cháu B đã đi theo đối tượng mà không biết tai họa khủng khiếp đang chờ mình.
Tại không gian riêng tư trong phòng nghỉ, Khang đã dùng vũ lực để làm trò đồi bại trái ý muốn của cháu P.
Nhưng do nạn nhân dãy giụa la hét, sợ việc bị bại lộ, Khang đã bóp cổ nạn nhân cho đến.
Tắt thở. Thấy nạn nhân đã bất tỉnh, Khang tiếp tục thực hiện hành vi đồi bại với cháu B.
Khi thú tính đã được thỏa mãn, y nhanh chóng lột hết tài sản của bị hại mang theo người.
Rồi lấy chiếc xe máy của cháu P để tẩu thoát khỏi hiện trường.
Khang đã trốn lên thành phố Hồ Chí Minh, những tưởng sẽ an toàn trong một thành phố rộng lớn và đông đúc.
Tên tội đồ máu lạnh này không ngờ hành trình trốn chạy của mình đã bị chặn đứng.
Sau chưa đầy 24 giờ phá án của những người lính hình sự thiện chiến trên quê hương Đồng Khởi.
Với tội ác trên, ngày 22 tháng 12 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt anh ta mức án tử hình về tội giết người, 13 năm tù về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Và 7 năm tù về tội cướp tài sản. Tổng hợp hình phạt nam bị cáo phải chấp hành là tử hình.
Cho rằng phán quyết là quá nặng, Võ Hoàng Khang kháng cáo xin được sống.
Đầu tháng 5 năm 2023, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Kẻ thù ác giữ nguyên kháng cáo và cho rằng tại thời điểm thực hiện hành vi đồi bại thì nạn nhân vẫn còn thoi thóp.
Bên cạnh đó, anh ta khai mình không có ý định làm trò đồi bại hay sát hại cháu bé mà chỉ là hành vi bộc phát nhất thời.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Khang cho rằng thân chủ mình hiểu biết có phần hạn chế.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn, có công với cách mạng nên đề nghị hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt.
Theo hội đồng xét xử, hành vi của bị cáo Khang là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm đến quyền bất khả xâm phạm về tình dục, tính mạng và tài sản của người khác.
Đặc biệt trong vụ án này, bị hại là người dưới 16 tuổi, là một trong những trường hợp được pháp luật hình sự ưu tiên bảo vệ nghiêm ngặt.
Ngoài ra, bị cáo thực hiện hành vi phạm tội khi có dự mưu từ trước.
Thể hiện bản chất coi thường pháp luật, không còn khả năng cải tạo, cấp sơ thẩm tuyên phạt bị cáo mức án tử hình là phù hợp.
Từ đó, hội đồng xét xử quyết định bác kháng cáo, tuyên y án tử hình đối với bị cáo Khang. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý